Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, những ngày qua nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to.
Lượng mưa đo được từ 150 đến 200 mm tại các huyện miền núi Đắk Rông và Hướng Hóa.
Nhiều thôn bản bị cô lập, chia cắt do nước dâng cao và sạt lở đất.
Nước dâng gây ngập cầu tràn tại bản 1 xã Thuận và xã Thanh khiến tuyến đường vào 7 xã vùng lìa của huyện Hướng Hóa đã bị chia cắt.
Những hộ dân sống gần sông Sepol tại thị trấn Lao Bảo đã bắt đầu được sơ tán.
Hiện mưa đã ngớt nhưng mực nước sông Sepol vẫn đang dâng lên, gây nguy hiểm tại khóm Đông Chín, Duy Tân, Cao Việt, Ca Túp.
Từ đêm hôm qua tới rạng sáng nay, mưa rất to, nước lên rất nhanh, chảy rất xiết và băng qua cả cầu tràn.
Nhờ có lực lượng của huyện và xã đã có mặt cùng giúp bà con trong bản di rời đến vùng cao hơn.
Chúng tôi cũng tuyên truyền cho bà con không nên tự ý di chuyển bằng thuyền vì rất nguy hiểm.
Trước tình hình mưa lớn, rạng sáng mùng 3.
Tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan hỗ trợ sơ tán người dân.
Ở những vùng thấp trũng, gần sông suối bị ngập sâu.
Hiện lực lượng chức năng đã chốt chặn ở những tuyến đường bị ngập lụt để cảnh báo hỗ trợ người dân đến nơi an toàn.
Thì huyện đang còn tập trung chỉ đạo cho các xã nắm chắc cái địa bàn tình hình.
Và có cái chuẩn bị tất cả các phương án và thực hiện theo cái phương án bốn tại chỗ.
Để tập trung những điểm mà thấp là phải tập trung di dời bà con đến nơi cao cao hơn.
hiện lực lượng chức năng đã chốt chặt ở những tuyến đường bị ngập lụt để cảnh báo hỗ trợ người dân đến nơi cao hơn
Tại huyện miền núi Đắc Rông, mưa trong 2 ngày qua đã khiến cho tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Tà Long và Húc Nghì bị sạt lở gây chia cắt giao thông trong nhiều giờ liền.
Bên cạnh đó, mưa lớn cùng với gió giật đã khiến nhiều nhà dân tại xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong bị tốc mái.
Rất may không có thiệt hại về người.